các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến thăm một người tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất, sau đó đi nhậu với một nhóm bạn cùng công ty.
Đến 23 giờ đêm, người nhà không thấy ông Mưu về nên gọi điện thì không còn liên lạc được. Đến trưa nay thì nhận được hung tin.